Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho hay, bão số 4 tên quốc tế là Sơn Ca.
Tiếp tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Chiều tối nay ngày 25 tháng 7, bão số 4 mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, dự báo sẽ đổ bộ lên đất liền.
Từ các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Trị, chung với khu vực đổ bộ của bão số 2.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 8 giờ ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão.
Ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị.
Khoảng 150 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Chiều tối nay ngày 25 tháng 7, bão số 4 sẽ đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Dự báo đến 7 giờ ngày 26 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 105,3 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 đến 36 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 tới 20 km.
Do ảnh hưởng của bão, từ ngày 25 tới ngày 27 tháng 7, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa to đến rất to.
Lượng mưa phổ biến khoảng 200 mm.
Tại hội nghị trực tuyến ứng phó với bão số 4 do Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Phối hợp với Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn tổ chức sáng ngày 25 tháng 7.
Tại Hà Nội, những phương án phòng chống và giảm thiểu tối đa thiệt hại do cơn bão số 4 đã được đưa ra.
Các thành viên ban chỉ đạo, các bộ, ban ngành trung ương tập trung triển khai phương án bám sát lấy cơ sở.
Tất cả các ngành.
Chứ không phải cái cơn bão này nó nhỏ hoặc là mưa nó nhỏ đâu.
Trong đó có những cái ngành mà phải bám rất sát này, điện, giao thông, cứu hộ cứu nạn.
Biên phòng, an ninh, cái an toàn thứ nhất là cái trục của biển hết sức chú ý.
Nhưng cái an toàn thứ hai nữa là trục ở sườn Tây.
Các tỉnh này lũ ống, lũ quét, sạt lở, tai biến địa chất.
Thì kỳ này đề nghị các anh là chỗ này đã quan tâm, quan tâm hơn.
Tất cả những chỗ sung yếu kiên quyết di dời dân.
Những chỗ địa bàn từ gành từ.
Không chỉ có biển báo mà khi xảy ra mưa lũ lớn thì phải có lực lượng canh gác.
Cơn bão số 4 được đánh giá là cơn bão trái mùa và đường đi của cơn bão này trùng với khu vực cơn bão số 2 vừa đi qua.
Ngoài ra cơn bão này đổ bộ vào đúng giai đoạn lúa đang làm đồng.
Nên các địa phương cần hết sức chú ý, không chủ quan, chuẩn bị các phương án chủ động ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ.